Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định nước này cam kết tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tuyên bố được ông đưa ra sau khi Tòa án Công lý Quốc tế trực thuộc Liên Hợp Quốc đã ra phán quyết yêu cầu Israel thực thi mọi biện pháp ngăn chặn các hành động diệt chủng tại dải Gaza.
Trong tuyên bố, ông Netanyahu cũng khẳng định Israel sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động cứu trợ nhân đạo và đảm bảo an toàn cho dân thường tại Gaza.
Phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế yêu cầu Israel đảm bảo không vi phạm các nghĩa vụ trong Công ước Liên Hợp Quốc về ngăn ngừa và trừng trị tội ác diệt chủng liên quan đến người Palestine tại dải Gaza.
Phán quyết cũng kêu gọi Israel khẩn trương có những bước đi nhằm cải thiện tình hình nhân đạo tại dải đất ven biển này.
Phán quyết được đưa ra sau khi Nam Phi vào tháng 12 năm 2023 đã đệ đơn lên Tòa án Công lý Quốc tế kiện Israel vi phạm các nghĩa vụ trong Công ước Liên Hợp Quốc về ngăn ngừa và trừng trị tội ác diệt chủng liên quan đến người Palestine tại dải Gaza. For these reasons, the court indicates the following provisional measures. 1. By 15 votes.
Sau khi Tòa án Công lý Quốc tế ra phán quyết trên, cộng đồng quốc tế đã hoan nghênh phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế.
Ngoại trưởng Palestine cho biết nước này hoan nghênh quyết định của Tòa án Công lý Quốc tế về tình hình ở dải Gaza bởi quyết định này có lợi cho nhân loại và luật pháp quốc tế.
Venezuela đã hoan nghênh phán quyết của Tòa án Công lý Quốc tế, trong khi Đức tuyên bố sẽ tôn trọng phán quyết này theo yêu cầu của Nam Phi về việc áp đặt các biện pháp khẩn cấp đối với Israel liên quan đến các hoạt động quân sự ở dải Gaza.
Lực lượng Houthi ở Yemen đã đăng tải video tuyên bố nhánh hải quân của lực lượng này đã thực hiện vụ tấn công nhằm vào tàu chở dầu Marlin Luanda của Anh trên vịnh Aden, khiến con tàu này bốc cháy.
Cơ quan giám sát hàng hải của Anh trước đó cũng cho biết đã nhận được báo cáo về vụ tấn công xảy ra ở địa điểm cách vịnh Aden 60 hải lý về phía tây nam.
Báo cáo cho biết con tàu đã bị đánh trúng và bốc cháy, cần tới hỗ trợ khẩn cấp. Liên minh hàng hải Mỹ-Anh ngay lập tức đã có hành động đáp trả.
Căng thẳng tiếp tục gia tăng trên biển.
Đỏ sau khi Houthi tấn công các tàu thuyền thương mại qua đây để phản đối các chiến dịch quân sự của Israel nhằm vào lực lượng Hồi giáo Hamas ở dải Gaza và đặc biệt sau diễn biến quân đội Mỹ, Anh tấn công các mục tiêu của Houthi ở Yemen vào hôm 12 tháng 1 vừa qua.
Trong ngày 26 tháng 1, Houthi cũng đã bắn tên lửa chống hạm hướng về phía tàu USS Carney của Mỹ trên vịnh Aden nhưng đã bị đánh chặn kịp thời.
Với những căng thẳng địa kinh tế có nguy cơ sắp xảy ra, gián đoạn chuỗi cung ứng và biến động thị trường toàn.
Cầu có thể sẽ trở thành trạng thái bình thường mới. Đây là nhận định vừa được đưa ra bởi Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, bà Ursula von der Leyen.
Bà cho biết năm 2024 được dự báo sẽ là một năm quyết định với nhiều căng thẳng địa kinh tế hơn.
Cũng theo Chủ tịch EC, các hiện tượng thời tiết cực đoan xảy ra thường xuyên hơn trong bối cảnh căng thẳng địa kinh tế.
Đồng nghĩa với việc châu Âu cần phải đoàn kết hơn bao giờ hết để giải quyết những thách thức.
Bà đánh giá Liên minh châu Âu EU đã phản ứng nhanh chóng để hạn chế sự phụ thuộc vào khí đốt của Nga.
Sau khi nước này phát động chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine vào tháng 2 năm 2022.
Tuy nhiên, quan chức trên cho rằng giá năng lượng cần phải giảm hơn nữa, do đó bà kêu gọi EU đưa ra những quyết định đầu tư đúng đắn.
Những khó khăn mà các doanh nghiệp phải đối mặt càng trở nên phức tạp hơn do các cuộc tấn công của lực lượng Houthi ở Yemen.
Nhằm vào các tàu vận tải biển quốc tế ở Biển Đỏ thời gian qua.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg đã bày tỏ hy vọng.
Là Quốc hội Hungary sẽ phê chuẩn nghị định thư kết nạp Thụy Điển vào liên minh quân sự này.
Ngay khi cuộc họp của NATO diễn ra vào cuối tháng 2 tới đây.
Lời kêu gọi của Tổng thư ký NATO được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ chính thức phê chuẩn luật.
Chấp nhận Thụy Điển trở thành thành viên của NATO.
Như vậy, hiện Hungary là nước duy nhất chưa phê chuẩn đề nghị gia nhập NATO của Stockholm.
Trong tuần này, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã mời người đồng cấp Thụy Điển.
Ulf Kristersson tới Budapest để thảo luận về việc gia nhập NATO.
Phát biểu với báo giới, ông Kristersson cho biết.
Tại cuộc gặp, thì Hungary và Thụy Điển có rất nhiều vấn đề cần trao đổi nhưng không đàm phán.
Về tư cách thành viên NATO mà chỉ có thể bàn thảo về cách thức hợp tác tốt nhất trong khuôn khổ NATO.
Việc Thổ Nhĩ Kỳ phê chuẩn cho Thụy Điển gia nhập NATO cũng đã mở ra cơ hội cho nước này.
Nhập khẩu lại vũ khí từ Canada.
Theo một nguồn tin thân cận với Bộ Ngoại giao Canada.
Ottawa đã đồng ý tái xuất khẩu các bộ phận của thiết bị bay không người lái sang Ankara.
Sau gần 20 tháng gián đoạn.
Nguồn tin cho biết hai bên đã đạt được thỏa thuận hồi đầu tháng này sau nhiều tháng nối lại đàm phán.
Đặc biệt sau khi Thổ Nhĩ Kỳ đồng ý để Thụy Điển gia nhập NATO.
Tuy nhiên, theo thỏa thuận, Ankara còn phải đảm bảo sẽ cung cấp cho Ottawa thông tin.
Về người dùng cuối cùng các thiết bị do Canada sản xuất.
Đặc biệt là việc tái xuất khẩu sang các nước ngoài NATO.
Trước đó, Canada đã đình chỉ bán thiết bị công nghệ bay không người lái cho Thổ Nhĩ Kỳ từ năm 2000.
Để phản đối việc Ankara ngăn cản Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO.
Đặc biệt sau khi phát hiện Azerbaijan đã sử dụng các thiết bị bay do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất.
Trong đó có các cấu phần mua của Canada.
Chính quyền Mỹ sẽ tạm ngừng cấp phép cho các cơ sở xuất khẩu khí đốt tự nhiên hóa lỏng LNG mới.
Để đánh giá về tác động của các dự án này đối với biến đổi khí hậu.
Nền kinh tế và an ninh quốc gia.
Tuy nhiên, quyết định trên sẽ không được áp dụng cho các trường hợp khẩn cấp về an ninh quốc gia.
Thông báo của Nhà Trắng cho biết các dự án xuất khẩu LNG sang các nước không có hiệp định thương mại tự do FTA với Mỹ.
Sẽ bị tạm dừng cho đến khi Bộ Năng lượng cập nhật đánh giá về tác động đối với kinh tế và môi trường của các dự án này.
Thông báo nêu rõ cơ sở cho việc đánh giá đã được xây dựng từ cách đây 5 năm.
Và không đánh giá được đầy đủ tất cả các mặt tác động như là việc tăng chi phí năng lượng.
Đối với người tiêu dùng và nhà sản xuất.
Hay là tác động của việc phát thải khí gây hiệu ứng nhà kính.
Ngoài ra, một trong những mục đích khác của quyết định tạm ngừng cấp phép các dự án xuất khẩu LNG mới.
Là để phòng ngừa rủi ro đối với sức khỏe cộng đồng, nhất là các cộng đồng đang phải chịu ô nhiễm từ các cơ sở xuất khẩu LNG.
Mỹ hiện là nước đứng đầu thế giới về xuất khẩu LNG với kim ngạch dự kiến sẽ tăng gấp đôi vào năm hai nghìn.
Còn theo số liệu vừa được Bộ Thương mại Mỹ công bố thì chỉ số giá tiêu dùng cá nhân PCE của nước này đã tăng trở lại.
trong tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
2023, song mức lạm phát hàng năm vẫn được duy trì dưới 3%.
Tháng thứ ba liên tiếp, có thể cho phép Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed bắt đầu cắt giảm lãi suất trong năm 2024.
10 consecutive times since March 2022. Chỉ số PCE, thước đo lạm phát của Fed đã tăng 0,2% trong tháng 12 năm 2023, sau khi giảm 0,1% trong tháng 11. In an overt shift, the central bank no longer said it anticipates further rate.
So với cùng kỳ năm ngoái, tính đến tháng 12 năm 2023, chỉ số PCE đã tăng 2,6%, tương đương với mức tăng của tháng 11.
Loại trừ các thành phần năng lượng.
Và thực phẩm dễ biến động, chỉ số PCE lõi đã tăng 0,2% trong tháng 12, sau khi tăng 0,1% trong tháng trước đó.
Lạm phát chậm lại đang thúc đẩy sức mua của các hộ gia đình, giúp thúc đẩy chi tiêu của người tiêu dùng và nền kinh tế Mỹ.
Chi tiêu tiêu dùng chiếm hơn 66% hoạt động kinh tế của Mỹ đã tăng 0,7% trong tháng 12 năm 2023.
Mặc dù là thị trường tài chính hiện đã giảm xác suất Fed sẽ bắt đầu cắt giảm lãi suất trong tháng 3 năm 2024 xuống dưới 50%.
Song các chuyên gia kinh tế vẫn dự báo chi phí cho vay.
Dự kiến sẽ giảm vào tháng 6.
Ngân hàng Trung ương Mỹ dự kiến sẽ giữ nguyên lãi suất chính sách ở mức là 5,25% đến 5,5% sau cuộc họp vào tuần tới.
Thưa quý vị, những ngư dân trẻ tuổi đang trở thành trường hợp hiếm thấy trong ngành đánh bắt hải sản ở Mỹ.
Vốn đã dần bị thu hẹp và gặp khó khăn do chi phí đầu vào cao cùng với những tác động của biến đổi khí hậu.
Hiện một số ngư dân và các nhóm bảo tồn đang nỗ lực để thu hút và giữ chân thế hệ tiếp theo.
Thông qua các khoản tài trợ và chương trình đào tạo với hy vọng là giúp nghề này phát triển bền vững hơn trong tương lai.
Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Anh Len Bolick chuyển đến làm việc ở bang Alaska vì cảm giác tự do và hứng thú khi trở thành một ngư dân.
Anh thích đi biển ngay cả trong thời tiết mùa đông lạnh giá.
Công việc này cũng đem lại cho anh thu nhập nhiều hơn ở quê nhà.
Sau 2 năm phụ việc trên tàu, năm ngoái, Bolick đã được cầm lái.
Với tư cách thuyền trưởng khi chỉ mới 20 tuổi.
Tôi cảm thấy thật tuyệt vời khi được làm thuyền trưởng.
Để hiểu rõ cách vận hành một tàu cá, bạn phải học hỏi rất nhiều điều từ mỗi vị trí công tác.
Từ thợ điện, thợ sửa ống nước.
Bạn phải tự mình thực hiện, sau đó hướng dẫn lại cho các thuyền viên.
Bolek là một trường hợp hiếm hoi trong ngành công nghiệp đánh bắt hải sản lâu đời ở Mỹ.
Bởi rào cản chi phí đầu tư ban đầu cao và biến đổi khí hậu.
Làm thay đổi môi trường sống của các sinh vật biển.
Một nghiên cứu năm 2018 cho thấy, độ tuổi trung bình của ngư dân ở Mỹ đã tăng 10 tuổi so với thế hệ trước.
Lên khoảng 50 tuổi.
Số ngư dân có giấy phép đánh bắt cá tại các vùng nông thôn cũng giảm 30%.
Do việc thắt chặt các quy định nhằm đảm bảo nguồn thủy hải sản bền vững.
Những ngư dân trẻ muốn gia nhập ngành ngày càng khó khăn.
Trong khi đó, thách thức lớn nhất vẫn là tình trạng biến đổi khí hậu.
Theo các nhà khoa học, nhiệt độ đại dương ấm lên.
Ảnh hưởng đáng kể đến môi trường sống và khả năng sinh sản của các loài sinh vật biển.
Có thể dẫn đến sự thay đổi về quần thể.
Thậm chí là mất đi những loài có giá trị thương mại cao.
Tôi nghĩ những ngày vàng son của nghề đánh bắt hải sản đã đi qua.
Giờ đây, nhiệm vụ của chúng tôi là làm sao hiểu rõ những tác động của biến đổi khí hậu.
Đối với các quần thể cá và sinh vật biển.
Khắc phục được những thiệt hại do hoạt động đánh bắt quá mức trước đây.
Chúng tôi đang cố gắng phục hồi.
Đưa sản lượng cá tăng trở lại.
Và duy trì nghề này như một cách kiếm sống khả thi.
Trong nỗ lực thu hút thêm lao động trẻ.
Hội đồng Bảo tồn biển và Hiệp hội Ngư dân đường dài Alaska.
Đã tích cực vận động Quốc hội Mỹ thông qua đạo luật phát triển ngư dân trẻ.
Được thông qua vào tháng 1 năm 2021.
Trong năm ngoái, Văn phòng Tài trợ biển của Cơ quan Khí quyển và Đại dương Mỹ.
Cũng tài trợ khoảng 1 triệu đô la Mỹ.
Cho việc đào tạo và cố vấn trên tàu cho ngư dân trẻ ở Alaska.
Thuyền trưởng của một tàu đánh bắt cá hồi ở thành phố Kodiak.
Tập trung vào công tác đào tạo sẽ giúp ích.
Bởi việc tìm được thủy thủ đoàn có kinh nghiệm là rất khó khăn.
Rất khó để tìm được thuyền viên thích hợp.
Có rất ít ngư dân chuyên nghiệp có kinh nghiệm.
Chúng tôi phải tuyển những người từ bên ngoài.
Thường là các sinh viên đại học hoặc những người trẻ tuổi.
Đang tìm kiếm một cuộc phiêu lưu hơn là theo đuổi nghề này lâu dài.

Or young folks.
Dù hiện nhiều thanh niên trẻ lựa chọn làm việc thời vụ trên tàu cá.
Chỉ bởi đây là cách nhanh chóng để kiếm tiền.
Và tích lũy kinh nghiệm cho một nghề nghiệp khác.
Song cũng có không ít người quyết tâm theo đuổi công việc này.
Thuyền trưởng đã dạy tôi mọi thứ.
Từ cách giăng lưới đến làm sao để giao lưu với đồng nghiệp.
Mọi thứ về nghề đánh bắt thủy hải sản.
Tôi mới gia nhập thủy thủ đoàn.
Nên còn rất nhiều điều cần học hỏi.
Còn với anh Bolick.
Anh hy vọng có thể tiếp tục trau dồi khả năng lãnh đạo.
Và truyền lại những gì đã học được cho thế hệ tiếp theo.
Để nghề đánh bắt hải sản của Alaska.
Có thể tiếp tục tồn tại và phát triển.